Theo đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cho biết, lũ lớn đang tiếp tục đổ về từ thượng nguồn.
Dự kiến các thủy điện sẽ tiếp tục tăng lưu lượng xả lũ theo quy chế phối hợp.
Hiện lãnh đạo các địa phương đang kiểm tra tình hình thiệt hại để sớm khắc phục hậu quả.
Ổn định đời sống sản xuất của nhân dân.
Ubnd tỉnh Phú Yên cũng xác nhận đã có một người chết do lũ.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Đến 2 giờ ngày 2 tháng 11, lực lượng cứu hộ và gia đình đã tìm thấy thi thể ông Nguyễn Văn Lời.
Sinh năm 1957, trú ở thôn Tân Thọ, xã Xuân Sơn Bắc, huyện Đồng Xuân, đưa về gia đình mai táng.
Trước đó, đêm ngày 1 tháng 11, nước sông Kỳ Lộ dâng nhanh, đạt trên báo động 3 là 0,9 mét.
Làm ngập 409 ngôi nhà, 759 hộ dân phải di rời đã trở về nhà an toàn trong sáng ngày 2 tháng 11.
Hơn 600 hectare cây trồng ngập úng, nhiều đoạn kênh mương, trạm bơm điện.
Đường giao thông bị sạt lở bồi lấp, ước tổng thiệt hại hơn 3,6 tỷ đồng.
Sáng ngày 2 tháng 11, mưa trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã giảm. Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên. Lúc 11 giờ cùng ngày, các thủy điện sông Ba Hạ và sông Hinh.
Đã tăng lưu lượng xả lũ và chạy máy. Đến 10 giờ ngày 2 tháng 11, mực nước sông Kỳ Lộ tại Hà Bằng.
Đang ở dưới báo động 2 là 0,21 m và sông Bánh Lái xấp xỉ mức báo động 3.
Nước sông Ba tại trạm Củng Sơn trên báo động 2 là 0,41 m và tại Phú Lâm dưới báo động 2 là 0,46 m.
Do các thủy điện xả lũ nên trong 12 giờ tới, mực nước sông Ba sẽ trên báo động 2 từ 0,1 đến 0,45 mét.